Nhằm bảo đảm thanh toán chi phí xét nghiệm COVID-19 theo đúng quy định hiện hành về chế độ bảo hiểm y tế.
Và quy định tại Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Nghị định số 101 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Về áp dụng biện pháp cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế và chống dịch đặc thù trong thời gian có dịch.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã ban hành công văn số 2731 gửi Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố.
Bảo hiểm xã hội Bộ Quốc phòng, Bảo hiểm Công an Nhân dân về việc thanh toán chi phí xét nghiệm COVID-19.
Theo chế độ bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam hướng dẫn việc thanh toán chi phí xét nghiệm COVID-19.
Theo chế độ bảo hiểm y tế như sau.
Đối với người bị áp dụng biện pháp cách ly y tế theo quy định tại các khoản 2, 3 và 4 điều 1.
nghị định số một trăm linh một hai trăm linh một ndcp quỹ bảo hiểm y tế không thanh toán chi phí xét nghiệm covid mười chín

Đối với người có thẻ bảo hiểm y tế đến khám chữa bệnh tại các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Được chỉ định xét nghiệm COVID-19 theo hướng dẫn chẩn đoán điều trị bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV.
Ban hành kèm theo quyết định số 3351 QĐ-BIT ngày 29 tháng 7 năm 2020 của Bộ Y tế gồm.
Người bệnh có sốt và hoặc viêm đường hô hấp cấp tính, không lý giải được bằng các nguyên nhân khác.
Người bệnh có bất kỳ triệu chứng hô hấp nào, có tiền sử đến, qua, ở và về từ vùng dịch tễ.
Có bệnh COVID-19 trong khoảng 14 ngày trước khi khởi phát các triệu chứng hoặc tiếp xúc gần với trường hợp bệnh nghi ngờ.
Hoặc xác định COVID-19 trong khoảng 14 ngày trước khi khởi phát các triệu chứng.
Động thái này rất tốt và đây là quan điểm của cơ quan phục vụ nhân dân.
Chúng ta không nên để người dân khi thực hiện chính sách đến khi họ hưởng lợi mà lại gây khó khăn.
Cho nên gộp trả lương hưu 2 tháng.
Trả trợ cấp xã hội, trợ cấp ưu đãi người có công 2 tháng gặp là một.
Là để chúng ta tránh cái dịch Covid-19.
Tạo cơ hội cho người lao động để họ có cái điều kiện giãn cách xã hội.
Để chúng ta cũng coi như là góp phần phòng chống dịch Covid tốt nhất.
Ở đây vấn đề quan trọng là cơ quan thực thi chính sách.
Phải làm sao đó các thủ tục hành chính hết sức đơn giản.
Không được gây khó khăn ách tắc cho người dân.
Điều đó được thể hiện là bảo hiểm xã hội.
Đã tích cực thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Giảm nhẹ các cái thủ tục và tạo cơ hội tốt nhất cho người dân.
Khi được hưởng lợi chính sách của nhà nước.
Theo hướng dẫn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Chi phí xét nghiệm COVID-19 đối với trường hợp có kết quả xét nghiệm COVID dương tính.
Người bệnh bị áp dụng biện pháp cách ly y tế theo quy định.
Quỹ bảo hiểm y tế không thanh toán chi phí xét nghiệm COVID-19.
Đối với trường hợp kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán theo quy định.
Của pháp luật về khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Người bệnh đi khám chữa bệnh đúng tuyến.
Thanh toán theo mức hưởng của đối tượng.
Và theo chế độ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đúng tuyến.
Người bệnh đi khám chữa bệnh không đúng tuyến.
Thanh toán theo mức hưởng của đối tượng.
Và theo chế độ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế không đúng tuyến.
Đây là một động thái tích cực, nhanh chóng, kịp thời.
Với tư cách là cơ quan giám sát.
Chúng tôi hoan nghênh bảo hiểm xã hội và ngành y tế.
Thực hiện chính sách như vậy là rất tốt.
Tuy nhiên, khi dịch bệnh diễn ra.
Số người phải xét nghiệm nhiều.
Chi phí nó tăng lên.
Nó sẽ ảnh hưởng đến quỹ bảo hiểm y tế của chúng ta.
Nhưng điều này không quan trọng.
Dù có ảnh hưởng, dù có tác động, dù có thiếu sót.
Nhưng chúng ta đáp ứng được yêu cầu.
Là xử lý được cái xét nghiệm cho người dân.

Sức khỏe cho người dân khi đại dịch Covid 19 diễn ra là vô cùng quan trọng.
Chúng ta không thể đánh đổi kinh tế bằng sức khỏe của nhân dân.
Cho nên điều này có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Và chúng tôi thấy rằng là.
Việc này chúng ta phải hết sức chủ động.
Và thực hiện một cách tốt nhất.
Để đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Và đó cũng chính là.
Đem lại cái niềm tin của người dân.
Đối với chính sách bảo hiểm y tế.
Điều này quan trọng lắm.
tám tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Trong bối cảnh cả nước đối mặt với tình hình khó khăn.
Do dịch bệnh Covid-19 gây ra.
Với mức độ diễn biến phức tạp.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng luôn chủ động thực hiện nhiều giải pháp.
Để kịp thời bảo đảm an sinh xã hội.
Cho người tham gia thụ hưởng chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Tháo gỡ khó khăn cho các đơn vị doanh nghiệp.
Theo các chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Với quyết tâm kiên quyết vừa chống dịch hiệu quả.
Vừa nỗ lực triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Hoàn thành các chỉ tiêu được Chính phủ giao.
Góp phần ổn định an sinh xã hội.
Và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan.
Hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Đồng thời, tiếp tục triển khai nhiều giải pháp phát triển đối tượng.
Giảm nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Công tác thông tin truyền thông được đẩy mạnh.
Phát huy hiệu quả tổ chức bộ máy bảo hiểm xã hội các cấp.
Tiếp tục được kiện toàn, góp phần nâng cao năng lực.
Đội ngũ công chức viên chức.
Và từng bước hiện đại hóa hệ thống quản lý của ngành.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Các đơn vị doanh nghiệp đang gặp nhiều khó khăn.
Trong sản xuất kinh doanh.
Dẫn đến tình trạng nợ đọng, chậm đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế vẫn tiếp tục diễn ra trên cả nước.
Ước đến hết tháng 7 năm 2000.
Tổng số tiền nợ bảo hiểm xã hội phải tính lãi.
Từ một tháng trở lên khoảng 20.682 tỷ đồng.
Chiếm 5,1% số phải thu.
Để tháo gỡ khó khăn cho các đơn vị doanh nghiệp.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tích cực chỉ đạo.
Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố.
Kịp thời thẩm định hồ sơ.
Giải quyết tạm dừng việc đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Đối với các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi Covid-19.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành phố.
Tính đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Số đơn vị đã nộp hồ sơ được phê duyệt tạm dừng đóng.
Vào quỹ hưu trí và tử tuất do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Là 1.519 đơn vị.
Tương ứng với 130.794 lao động.
Và với số tiền khoảng 475 tỷ đồng.
Đồng thời, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã ban hành công văn hướng dẫn.
Bảo hiểm xã hội các địa phương.
Về việc tiếp tục thực hiện tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí tử tuất.
Đến hết tháng 12 năm 2000.
Cũng do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Công tác phát triển đối tượng tham gia của ngành bị ảnh hưởng khá lớn.
Ước đến hết 31 tháng 7 năm 2000.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội đạt khoảng 15,271 triệu người.
Đạt tỷ lệ khoảng 31% so với lực lượng lao động trong độ tuổi.
Trong đó, số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc là 14,534 triệu người.
Giảm 655.000 người so với năm.
và đạt chín mươi sáu kế hoạch

Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là 737.000 người.
Tăng 163.000 người so với năm 2000.
Đạt 61,4% kế hoạch.
Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 12,725 triệu người.
Đạt tỷ lệ khoảng 25,8% so với lực lượng lao động trong độ tuổi.
Và đạt 88,5% kế hoạch của ngành.
Số người tham gia bảo hiểm y tế là 85,915 triệu người.
Đạt 97,6% kế hoạch của ngành.
Và đạt tỷ lệ bao phủ là 88,8% dân số.
Có thể thấy số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đều sụt giảm so với cuối năm 2019.
Bởi tác động của dịch bệnh.
Nhưng nhờ vận dụng những giải pháp truyền thông sáng tạo phù hợp.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trong toàn ngành tiếp tục gia tăng.
Đây là điểm sáng trong công tác phát triển đối tượng của ngành bảo hiểm xã hội trong thời gian qua.
Tất cả các cấp công đoàn từ cấp trung ương, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tới cấp tỉnh, cấp ngành và cấp huyện.
Thì gần như coi đây là cũng gần như coi đây là việc của mình.
Bên cạnh là công tác tuyên truyền phổ biến, tham gia chính sách hoàn thiện thủ tục.
Theo cái kênh khai công đoàn là khai thác mạnh.
Cái kênh thông qua đoàn viên của mình, thông qua người lao động của mình.
Mấy chục triệu người lao động đó tuyên truyền cho đoàn viên của mình.
Về nói với lại người nhà mình cũng tích cực tham gia.
Biết được những cái lợi ích, thông tin đóng nộp.
Rồi là lợi ích lâu dài của các chế độ bảo hiểm xã hội.
Tự nguyện để tích cực tham gia và ủng hộ những chính sách vô cùng tốt đẹp và nhân văn của chế độ bảo hiểm.
Và đặc biệt tôi nhấn mạnh là tham gia cái gói bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Trong lúc dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự chủ động tích cực thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho các đơn vị doanh nghiệp.
Theo các chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, hướng dẫn của các bộ quản lý nhà nước.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục tích cực chỉ đạo bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố.
Bảo đảm đầy đủ, kịp thời quyền lợi khám chữa bệnh.
Thực hiện thanh toán chi phí xét nghiệm COVID-19 cho người có thẻ bảo hiểm y tế.
và góp phần thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín một cách hiệu quả nhất